Hiện trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn có 24 điểm có bến đò ngang hoạt động với trên 120 mảng tre đò gỗ được người dân sử dụng làm phương tiện đi lại qua sông.
Việc sử dụng bằng phà đò qua lại trên sông là rất nguy hiểm và mất an toàn giao thông, nhất là vào mùa mưa lũ, nên người dân luôn mong muốn có những cây cầu qua lại bảo đảm an toàn.
Chiếc phà tự chế do người dân thôn Suối Ngang 2 góp tiền, góp công làm từ năm 2010 để qua đoạn sông Thương nối 2, xã Hòa Thắng và Minh Hòa của huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Để vận hành phà qua sông phải dùng sức kéo dây cáp được nối hai bên bờ.
Làm nghề kéo phà bao nhiêu năm, chị Hằng đã chứng kiến rất nhiều vụ tai nạn đuối nước thương tâm và chính con gái chị cũng suýt bỏ mạng khi đi qua con sông này.
Mùa mưa bão nào chị cũng luôn canh.
Cánh nỗi lo, đối với chị, chỉ cần có một cây cầu để đi lại thì dù có mất nghề kéo phà, không còn thu nhập chị cũng cam lòng.
Không mong gì cái nghề này cả.
Nếu mà bắc được cái cầu thì chỉ là rất chi là cảm động mà được dân làng đi lại thuận tiện.
Còn chị lại đi kiếm việc khác, tại vì đi nó rất là khó khăn.
Nó không có cái cầu đi qua mà mưa lũ lụt đi rất chi là khó.
Từ trung tâm xã Hòa Thắng ra đến trung tâm huyện Hữu Lũng có hai con đường.
Đường bộ dài 12 km theo tỉnh lộ 245 lầy lội, khó đi.
Đường còn lại ngắn hơn một nửa nhưng phải qua sông bằng phà tự chế.
Dù biết không an toàn nhưng người dân địa phương vẫn chọn đi đường qua sông cho gần.
Cái địa bàn nó giáp ranh là hai xã.
Do vậy cái lượng người đi lại thì rất lớn.
Một ngày có thể vài trăm lượt.
Mùa mà nước nhỏ ấy.
Thì đi lại thì nó còn dễ dàng.
Mà cái mùa nước lớn này đi lại rất khó khăn.
Đặc biệt là các em học sinh, giáo viên đi lại học hành.
Nó tiềm ẩn nguy cơ là tai nạn.
Theo chính quyền địa phương, trước đây cũng có hai đoàn cán bộ đến khảo sát việc xây cầu qua khu vực này.
Tuy nhiên hiện nay vẫn chưa có động thái cụ thể.
Chính quyền địa phương cũng chỉ biết khuyến cáo bà con khi qua sông cần chú ý an toàn chứ không có giải pháp nào khác.
Đối với chính quyền địa phương thì cũng kiến nghị các.
Ngành chức năng cũng nhiều lần rồi.
Trước đây là có hai đoàn khảo sát đến.
Một đoàn đến là họ dự kiến là họ sẽ bắc cái cầu treo đi qua.
Thế nhưng mà cái khúc sông nó rộng quá.
Chính vì vậy là họ nghĩ là không bảo đảm.
Chính vì vậy là họ lại khảo sát lần hai.
Thì sẽ triển khai cái cầu cứng cho bà con nông dân.
Bà con cũng rất là mừng.
Thấy cái chương trình của Đảng, của Nhà nước như thế này.
Nhưng mà cũng vài năm nay rồi.
Đến bây giờ là cũng chưa thấy.
Triển khai được cái dự án này.
Ước mơ ngàn đời của những người dân vùng sâu vùng xa.
Đó là có những cây cầu treo nối các bờ sông.
Để giúp họ xóa bỏ nỗi lo khi đi lại.
Nhất là mỗi khi mùa mưa lũ về.